Đường dây nóng an toàn giao thông dịp Tết sẽ có nhiều điểm mới, trong đó các số điện thoại nóng sẽ trực tiếp lãnh đạo các cơ quan đơn vị cầm để xử lý và phản ứng nhanh với các tình huống người dân, hành khách phản ánh.
Dự kiến ngay trong đầu tuần này, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia sẽ công bố các số điện thoại đường dây nóng Tết Đinh Dậu tiếp nhận phản ánh của người dân về trật tự an toàn giao thông.
Thông qua đường dây nóng, người dân, doanh nghiệp, các tổ chức, đặc biệt là hành khách có thể tố giác những hành vi vi phạm pháp luật trật tự an toàn giao thông tới các cơ quan quản lý nhà nước nhằm ngăn chặn tức thời các hành vi vi phạm, đặc biệt là những hành vi gây nguy hại và tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Đặc biệt, đường dây nóng Tết năm nay sẽ được phân ra nhiều số điện thoại theo từng lĩnh vực khác nhau. Cụ thể, mảng vận tải do Vụ Vận tải, Vụ An toàn giao thông, Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải, Tổng cục Đường bộ Việt Nam phụ trách, còn mảng trật tự an toàn giao thông do Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Cục Cảnh sát giao thông phụ trách.
Việc phân chia đường dây nóng ra từng lĩnh vực cụ thể không chỉ giúp người dân phản ánh đúng nơi đúng chỗ mà còn hạn chế bị tắc nghẽn đường dây nóng.